Gan là cơ quan thực hiện các chức năng quan trọng để bảo vệ cơ thể trước độc tố và các chất có hại.
Gan tiết ra mật giúp tiêu hóa chất béo, vitamin và các chất dinh dưỡng khác.
Gan cũng là nơi lưu trữ glucose và các dưỡng chất đảm bảo sự sống cho cơ thể.
Những lúc không được nạp đủ thức ăn, nước uống.
Ung thư gan là một trong những bệnh lý ác tính với số ca mắc cũng như là tử vong cao hàng đầu tại Việt Nam.
Bệnh đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa, đe dọa đến tính mạng của hàng triệu người.
Nếu không được phát hiện sớm và có phác đồ điều trị phù hợp.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến ung thư gan? Cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ, bác sĩ Ngô Văn Tị, khoa ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Nguyên nhân ung thư gan này rất là nhiều, bởi vì bệnh lý ung thư gan cũng cũng nằm trong bối cảnh các bệnh lý ung thư nói chung.
Thì nó là một trong những bệnh lý mà nhiều nguyên nhân, nhiều yếu tố nguy cơ.
Như bác sĩ cũng đã phân tích ở trên thì hay nguyên nhân hàng đầu nhất là liên quan đến các tổn thương gây các da bệnh gan mãn tính.
Đó là gì? Đó là viêm gan B mãn tính này, viêm gan C mãn tính này, viêm gan B kết hợp viêm gan D mãn tính này.
Hoặc là viêm gan A, viêm gan E, tất cả các viêm gan tự miễn mãn tính.
Cũng là một trong những yếu tố nguy cơ làm tăng khởi phát ung thư biểu mô tế bào gan.
Ngoài ra, đối với các nước không có yếu tố dịch tễ học về liên quan đến viêm gan C virus.
Như các nước phương Tây chẳng hạn thì thông thường thì liên quan chặt chẽ đến sự sử dụng rượu.
Như các bệnh lý mà mãn tính do rượu, bệnh gan nhiễm mỡ do rượu.
Hoặc là bệnh nhân xơ gan do rượu thì nó làm tăng nguy cơ ung thư gan nhiều hơn.
Một số yếu tố khác có thể liên quan đến yếu tố về mặt di truyền.
Như trong gia đình có người liên quan đến bệnh lý ung thư biểu mô tuyến của các cơ quan khác.
Như dạ dày, đại tràng, đường mật thì nó cũng có làm tăng nguy cơ ung thư gan hơn so với người khác.
Cũng theo bác sĩ, ở giai đoạn sớm, ung thư gan thường không có triệu chứng cụ thể.
Chỉ phát hiện khi đi khám sức khỏe định kỳ. Những dấu hiệu những bệnh ung thư gan sớm thì thực sự hiện nay thì nó không.
Lắm đâu. Vì bệnh lý ung thư gan thì là một trong những bệnh lý mà cái triệu chứng thường rất là mơ hồ và ngay từ giai đoạn sớm thì không có bất cứ dấu hiệu triệu chứng gì cả và chỉ vô tình phát hiện ra khi đi khám sức khỏe định kỳ thôi. Và thi thoảng có một số trường hợp bệnh nhân khi u nó to, nó lớn hơn thì như vậy thì cái u thường là rất là khá là rõ rệt và những bệnh nhân như vậy thường giai đoạn không phải là quá sớm. Và một trong những biểu hiện hay gặp nhất đó là bệnh nhân có đau tức hạ sườn bên phải.
Có chán ăn, có mệt mỏi, có vàng da.
Đây là một trong dấu hiệu mà hay hay gặp nhất đối với những bệnh nhân ung thư gan.
Một trong những lời khuyên là những, đặc biệt là nam giới.
Những người mà đã có sử dụng rượu bia nhiều.
Hoặc là trong gia đình có vợ hoặc là có anh chị em ruột.
Hoặc là có trong gia đình mình có ai mắc bị viêm gan C virus mãn tính.
Thì bản thân người đó cũng nên kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Bởi bằng các xét nghiệm như là.
Siêu âm ổ bụng cũng là một xét nghiệm rất là cơ bản.
Kiểm tra xem có bị suy u gan hay không.
Ngoài ra cần phải kiểm tra về chức năng gan.
Về kiểm tra xem có viêm gan siêu virus B mình có mắc hay không.
Nếu có thì mình cần điều trị sớm.
Và điều trị thuốc.
Duy trì dai dẳng để cho hạn chế những tác động tác hại của các tác nhân đó lên gan.
Ngoài ra thì nên hạn chế sử dụng rượu bia.
Cũng như là phòng tránh các nguy cơ khác.